Với đặc thù đơn vị là nữ, làm nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, gặp không ít khó khăn.
Nhưng với tinh thần đoàn kết, ý chí quyết tâm cao, đại đội pháo phòng 037 mm nữ dân quân.
Thường trực thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình luôn duy trì thực hiện nghiêm các nội dung.
Nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Luôn là lá cờ đầu trong phong trào thi đua quyết thắng của lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Bình.
Là đại đội pháo phòng không 37 mm nữ dân quân thường trực thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Ngay sau khi nhận được mệnh lệnh của cấp trên, các khẩu đội nhanh chóng cơ động.
Vào vị trí chuẩn bị vũ khí trang bị, triển khai phương án chiến đấu, bảo đảm kịp thời.
Sẵn sàng chiến đấu tiêu diệt mục tiêu trên không, hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ khu vực được phân công đảm nhiệm.
Để nâng cao chất lượng huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu.
Thì đơn vị chúng tôi thường xuyên quán triệt giáo dục cho cán bộ chiến sĩ.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm và ý chí quyết tâm, thường xuyên huấn luyện làm chủ vũ khí trang bị được biên chế.
Tăng cường luyện tập thuần thục các phương án để khi có tình huống xảy ra thì luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Để nâng cao chất lượng huấn luyện, đại đội pháo phòng không 37 mm nữ dân quân luôn chủ động xây dựng kế hoạch huấn luyện.
Kế hoạch đánh địch đột nhập đường không và kế hoạch chiến đấu bảo vệ trận địa.
Phù hợp tại trận địa 24/24 trong các dịp lễ Tết và ngày cao điểm. Đặc thù đơn vị là nữ nên trong quá trình huấn luyện thực hiện nhiệm vụ là gặp nhiều khó khăn. Để khắc phục khó khăn đó là chúng tôi luôn là quán triệt giáo dục nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm cho cán bộ chiến sĩ, thường xuyên quan tâm động viên chị em phấn đấu đoàn kết vượt qua mọi khó khăn để thực hiện tốt mọi nhiệm vụ. Đồng thời chúng tôi luôn tổ chức tốt các hoạt động thăm hỏi động viên gia đình chị em trong các dịp.
Một thực tế khó khăn luôn đặt ra đối với chị em đại đội pháo phòng không 37 mm nữ dân quân.
Đó là điều kiện địa bàn đóng quân thời tiết khắc nghiệt, cơ sở vật chất bảo đảm còn gặp nhiều khó khăn.
Để giải quyết khó khăn trên, Ban Chỉ huy quân sự thành phố Đồng Hới đã tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền địa phương từng bước hỗ trợ các chế độ chính sách cho chị em và đẩy mạnh các hoạt động thi đua.
Xây dựng chính quy nhằm không ngừng nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho cán bộ, chiến sĩ.
Thời gian qua thì Đảng ủy Ban Chỉ huy quân sự thành phố rất là tích cực trong công tác tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền địa phương, đặc biệt là thành ủy, ủy ban bảo đảm các chế độ chính sách.
Ngoài cái chế độ theo quy định là 0,08 thì chúng tôi còn tham mưu để bảo đảm cái chế độ trực sẵn sàng chiến đấu. Rồi.
Bảo đảm chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho các chiến sĩ tại đại đội 37. Cái.
Những cái chế độ đó mặc dù là nó không lớn.
Nhưng mà nó cũng đã động viên rất là tinh thần rất lớn cho các chiến sĩ an tâm tư tưởng công tác tại đơn vị.
Toàn tâm toàn ý phục vụ cho nhiệm vụ huấn luyện và sẵn sàng chiến đấu tại đơn vị.
Với quyết tâm cao của toàn đơn vị, đại đội pháo phòng không 37 mm nữ dân quân luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong 8 năm liền, từ năm 2010 đến năm 2017, đơn vị luôn được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Quốc phòng tặng danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình tặng nhiều bằng khen, giấy khen.
Đây chính là động lực để đại đội pháo phòng không 37 mm nữ dân quân tiếp tục thi đua, giữ vững thành tích và xây dựng nữ dân quân tinh nhuệ từng bước hiện đại.